Tây Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh. Trên biển, dưới tác động của rãnh mây rông di chuyển từ lục địa Trung Quốc.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa đồng loạt có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm còn 4 đến 10 km.
Khu vực phía nam của Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5 có lúc cấp 6, mưa rào và rông xuất hiện ở mức giải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Đối với khu vực biển từ Cà Mau.
Trở vào cho đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, gió Tây Nam cấp 4.
Nhưng cũng xảy ra mưa rào và rông nhiều nơi nên tầm nhìn xa cũng chỉ từ 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.